Bộ Thông tin và Truyền thông vừa cấp giấy phép thử nghiệm mạng 5G cho nhà mạng đầu tiên tại Việt Nam.
Theo đó, Viettel sẽ thử nghiệm 5G tại hai thành phố là Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Quy mô thử nghiệm dịch vụ sẽ không vượt quá 73 vị trí.
Trong quá trình thử nghiệm 5G, Viettel sẽ không được thu cước của đối tượng tham gia thử nghiệm.
Giấy phép thử nghiệm 5G của Viettel sẽ có giá trị trong vòng một năm đến ngày 21 tháng 1 năm 2020.
Khi được triển khai, thành phố Hồ Chí Minh sẽ là địa phương đầu tiên trên cả nước được cung cấp thử nghiệm dịch vụ 5G tiến tới thương mại hóa vào năm hai nghìn.